Ngoại giao văn hóa cùng với ngoại giao kinh tế và ngoại giao chính trị là ba trụ cột của nền ngoại giao toàn diện hiện đại Việt Nam.
Với tư cách là một trụ cột, ngoại giao văn hóa thời gian qua đã có những đóng góp thiết thực vào việc giữ vững môi trường hòa bình.
Tạo điều kiện quốc tế thuận lợi cho công cuộc đổi mới, đẩy mạnh phát triển kinh tế xã hội, công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Trong thời đại công nghiệp 4.0, ngoại giao văn hóa phải chuyển mình để tiếp tục là trụ cột vững chắc của công tác đối ngoại.
Bởi quảng bá hình ảnh đất nước con người Việt Nam luôn là một nhiệm vụ chính trị quan trọng. Những năm vừa qua, ngoại giao văn hóa đã được đưa vào các chương trình hoạt động đối ngoại của lãnh đạo cấp cao cũng như của các bộ ngành địa phương. Ngoại giao văn hóa đã góp phần xây dựng hình ảnh quốc gia, thương hiệu địa phương, quảng bá văn hóa truyền thống, các di sản, qua đó thu hút du lịch, đầu tư cũng như đưa sản phẩm của Việt Nam ra quốc tế. Để thực hiện tốt hơn nữa vai trò của mình, ngoại giao văn hóa cũng
Đang phải có những đổi thay tích cực cho phù hợp với tình hình trong nước và quốc tế.
Trong tình hiện nay thì ngoại giao văn hóa nói riêng và tất cả ngành ngoại giao đang ở một bước chuyển rất là mới, đặc biệt là với cái dấu ấn là chỉ thị về nâng tầm và đẩy mạnh cái đối ngoại đa phương của chúng ta vừa mới được Ban Bí thư thông qua. Mục đích của chúng ta là phải phục vụ người dân và vì doanh nghiệp và kiến tạo, cho nên phải mang cái tầm là ngoại giao công chúng. Ở đây nó có hai chiều là các nhà ngoại giao đi phục vụ người dân và doanh nghiệp và xã hội, nhưng ngược lại mỗi người dân, mỗi doanh nghiệp.
Với bạn bè quốc tế, mỗi quốc gia đều có những nét đặc trưng riêng và có thông điệp để họ truyền tải thành công tới người dân toàn cầu.
Ở Việt Nam, xây dựng thông điệp quốc gia hay thương hiệu địa phương tuy đã có những bước đi ban đầu nhưng vẫn còn khá mới mẻ đối với cả chính quyền, doanh nghiệp lẫn người dân.
Việc làm này đang được các địa phương trong nước tích cực phối hợp với các cơ quan.